Vượt qua U23 Iraq trong trận tứ kết U23 châu Á 2018, U23 Việt Nam đã làm nên lịch sử cho bóng đá Việt Nam cũng như là bóng đá Đông Nam Á.
Truyền thông quốc tế đã dành nhiều lời có cánh để ca ngợi thành tích lịch sử của đội tuyển U23 Việt Nam.
Sau khi đội tuyển U23 Việt Nam đánh bại U23 Iraq để giành quyền vào bán kết của giải U23 châu Á.
Báo chí Thái Lan đã ca ngợi thành tích này của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo là chiến tích lịch sử Đông Nam Á.
Tờ CM Sport đã không tiếc lời ngợi khen các cầu thủ U23 Việt Nam khi viết.
Lịch sử của Đông Nam Á, Việt Nam vào bán kết giải châu Á.
Chiến tích của U23 Việt Nam cũng được trang web của kênh thể thao ESPN ca ngợi.
U23 Việt Nam đã viết nên một trang sử mới cho bóng đá Đông Nam Á khi đánh bại nhà vô địch năm 2013 U23 Iraq trên chấm luân lưu.
Theo một cách không một ai có thể tưởng tượng nổi.
Trong khi đó, trên trang web chính thức của Liên đoàn bóng đá châu Á AFC viết.
Trước sự phòng thủ chặt chẽ của Việt Nam.
Đội bóng của huấn luyện viên Abdulghani Sahat gần như không thể tìm được lối thoát.
Trang Twitter Football Indonesia cũng ca ngợi chiến tích của U23 Việt Nam rằng đây là một chiến tích đáng kinh ngạc.